Tiếp Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam và Cuba là hai nước có tình đoàn kết hữu nghị truyền thống, hai dân tộc có điểm tương đồng.
Về lịch sử, nhất là lý tưởng truyền thống đấu tranh hào hùng vì độc lập tự do dân tộc.
Vì thế Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ gắn bó nhiều năm và sẽ vun đắp để mối quan hệ này phát triển.
Và truyền lại cho các thế hệ mai sau.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng tin rằng nhân dân Cuba anh em dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Raúl Castro.
Sẽ giành được thành tiệu thắng lợi to lớn trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời bày tỏ Việt Nam nhất quán lập trường đòi Mỹ dỡ bỏ cấm vận chống Cuba.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, chính phủ sẽ làm hết sức mình để gìn giữ và phát huy mối quan hệ hai nước.
Thủ tướng cho rằng thời gian qua, quan hệ hai nước không ngừng được củng cố và phát triển.
Việt Nam cũng cử nhiều chuyên gia sang giúp đỡ Cuba.
Các cơ chế hợp tác hai nước ngày càng hiệu quả.
Việt Nam mong muốn được tham gia đầu tư những dự án phù hợp.
Việt Nam khẳng định sẵn sàng cung cấp gạo lâu dài cho Cuba.
Thủ tướng đề nghị về lâu dài, hai bên phải đẩy mạnh kim ngạch thương mại hơn nữa.
Tương xứng quan hệ chính trị tốt đẹp hiện có.
Hai nước tiếp tục duy trì, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội Cuba Eladio Hernández cảm ơn Đảng, Nhà nước, Quốc hội Việt Nam.
Để cá nhân ông có dịp phát biểu trước Quốc hội Việt Nam.
Trong chuyến thăm này, muốn tận dụng tối đa để mong được chia sẻ kinh nghiệm của Việt Nam.
Và áp dụng vào quá trình cập nhật hóa nền kinh tế Cuba.
Tình cảm anh em và lịch sử đã kết nối hai nước chúng ta.
Cuba ưu tiên quan hệ chiến lược với Việt Nam, mong phát triển quan hệ kinh tế.
Thương mại lên tương xứng mối quan hệ chính trị.
Đồng chí cũng chúc mừng những kết quả tích cực trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Bày tỏ cảm ơn Việt Nam đã cung cấp gạo giúp Cuba trong hoàn cảnh khó khăn.
Cảm ơn Việt Nam giúp Cuba trong chương trình bảo đảm an ninh lương thực.
Trong quá trình cập nhật hóa nền kinh tế, Cuba nhận được sự ủng hộ tích cực của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Cuba mong muốn có sự tham gia của các nhà đầu tư Việt Nam tại Cuba.
Trong thời gian tới, các doanh nghiệp quan tâm hơn nữa đẩy nhanh tiến trình đầu tư vào Cuba.
Đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp, năng lượng tái tạo.